Và họ cũng không có giấy phép để sửa chữa. Vậy là họ cũng ở trong cái tình trạng rất là bức bối về chỗ ở và kinh tế gì rất là khó khăn.
Mất ruộng, không được hỗ trợ chuyển đổi ngành nghề và cũng không thể tìm được việc làm để có thể tự mưu sinh. Những người Cao.
mất ruộng không được hỗ trợ chuyển đổi ngành nghề và cũng không thể tìm được việc làm để có thể tự mưu sinh

Mất ruộng, không nghề nghiệp, bệnh tật đeo bám đã làm cho gia đình bà trở nên khánh kiệt và được liệt vào một trong số những hộ gia đình đặc biệt khó khăn của phường Tây Mỗ. Năm vừa rồi đây là phường cũng hỗ trợ được một ít để lại cơi lới lên.